Tối ngày 30 tháng 8 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, ban tổ chức các ngày lễ lớn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt chào mừng 74 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Với chủ đề Việt Nam ngàn năm gấm hoa. Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Chương trình nghệ thuật đã tái hiện lại một thời kỳ hào hùng của lịch sử dân tộc trong hai cuộc kháng chiến trường kỳ.
Đầy gian khổ hy sinh bằng những bài ca, tiếng hát. Cùng với đó là phần minh họa sống động bằng hình ảnh chiếc xe tăng.
Khẩu hiệu vùng lên đòi tự do độc lập cho dân tộc, hình ảnh người mẹ đã hy sinh để những người con của mình lên đường đi đánh giặc.
Những thước phim tài liệu về ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập vào ngày 2 tháng 9 năm 1945, v.v.
Tất cả đã mang đến một không gian nghệ thuật chân thực, đầy cảm xúc cho người xem.
Nối tiếp truyền thống trong thời kỳ hội nhập và phát triển với các giai điệu tươi trẻ, giai điệu tự hào.
Sài Gòn được vinh dự mang tên Chủ tịch Hồ Chí Minh đã không ngừng vươn lên.
Trở thành một trung tâm kinh tế, văn hóa, khoa học công nghệ hàng đầu của cả nước và khu vực.